Sau một tuần mở phiên tòa xét xử, sáng ngày hôm qua 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 11 bị cáo từ 3 năm tù.
Đến chung thân trong vụ án lập khống dự án trồng rừng ở Nghệ An để chiếm đoạt hơn 863 tỷ đồng.
Bị cáo bị tuyên án về các tội phạm lạm dụng tín dụng chiếm đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và vi phạm quy định cho vay trong các hoạt động các tổ chức tín dụng.
Trong đó bị cáo Trịnh Khánh Hồng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần xuất nhập khẩu Tân Hồng.
Công ty Tân Hồng lĩnh trung thân về tội lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đỗ Đức Hưng, nguyên giám đốc chi nhánh Agribank Hồng Hà, lĩnh 23 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và vi phạm quy định cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Theo cáo trạng năm 2009, xuất phát từ nhu cầu của doanh nghiệp và chủ trương chính sách của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An, của Agribank Việt Nam.
Trịnh Khánh Hồng với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hồng đã lập dự án.
Lập hồ sơ vay vốn 20,5 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 380 tỷ đồng của ngân hàng Agribank để trồng rừng nguyên liệu.
Tuy nhiên khi đã vay được vốn, Hồng không thực hiện dự án mà sử dụng vào mục đích riêng.
Để che giấu hành vi, Hồng đã gian dối tạo dựng ra 965 chứng từ chi tiền khống cho các hộ dân để trồng rừng.
Đến nay, Hồng không còn khả năng thanh toán toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của ngân hàng và đối tác hơn 863 tỷ đồng.
Trong vụ án này, 5 bị cáo nguyên là cán bộ Agribank chi nhánh Hồng Hà.
Mặc dù biết rõ công ty của Trịnh Khánh Hồng khó khăn về tài chính, không có tiền trả nợ đến hạn.
Nhưng vì mong muốn không phát sinh nợ xấu để không bị kỷ luật.
Nên đã ký các bảo lãnh để Hồng đi huy động vốn lấy tiền trả nợ cho ngân hàng.